Trong 5 năm qua, diện tích cây cacao đã giảm đến 56.
Đó là một trong những thông tin được Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra.
Tại hội nghị tổng kết hoạt động Ban điều phối phát triển cây cacao Việt Nam năm 2000.
Do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia tổ chức tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào ngày hôm nay.
Hiện cả nước có hơn 11.500 hectare diện tích cacao, tăng gần 1.500 hectare so với năm 2007.
Trong đó tập trung chủ yếu 15 tỉnh ở Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, tính từ năm 2013 đến nay, diện tích cacao lại giảm hơn 10.500 hectare, tương ứng với 56.
Nguyên nhân khiến diện tích cacao giảm là do giá cacao biến động, một số thời điểm xuống thấp.
Một số vùng trồng sen canh ca cao với cây ăn quả, đến khi cây ăn quả ổn định, nông dân đốn bỏ ca cao.
Bên cạnh đó, do tác động của biến đổi khí hậu khiến năng suất giảm.
Doanh nghiệp chế biến xuất khẩu ca cao.
Chưa xây dựng mối liên kết với nông dân nên người dân chưa yên tâm trồng cacao.
Theo quy hoạch phát triển cây cacao, đến năm 2020 sẽ trồng đạt 50 ha.
Tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề ra một số giải pháp phát triển cây cacao. Năm 2018.
Việt Nam sẽ đăng cai hội nghị lần thứ 21 câu lạc bộ cacao ASEAN.